Kết thúc các hoạt động tại thủ đô Naypyidaw, tiếp tục chuyến thăm chính thức Myanmar.
Chiều ngày 17 tháng 12 theo giờ địa phương, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đến thăm.
Gặp mặt cán bộ nhân viên đại sứ quán và cộng đồng người Việt tại thành phố Yangon.
Trung tâm thương mại, tài chính, kinh tế và văn hóa của Myanmar.
Tại đây, Thủ tướng Chính phủ đã biểu dương và chúc mừng cán bộ nhân viên đại sứ quán.
Và các cơ quan đại diện Việt Nam ở Myanmar đã nỗ lực hoàn thành tốt nhiệm vụ được giao.
Tích cực góp phần thúc đẩy quan hệ Việt Nam Myanmar.
Thủ tướng cũng vui mừng trước việc chỉ trong một thời gian ngắn.
Có tới 230 doanh nghiệp Việt Nam sang đầu tư và kinh doanh tại Myanmar.
Đồng thời, bày tỏ sự trân trọng đối với tình cảm của bà con Việt kiều tại Myanmar.
Trong thời gian qua luôn hướng về quê hương đất nước.
Thủ tướng mong muốn tập thể cán bộ nhân viên đại sứ quán và các cơ quan đại diện Việt Nam.
Tại Myanmar luôn nêu cao tinh thần yêu nước, nỗ lực hoàn thành cao nhất nhiệm vụ được giao.
Mong rằng cộng đồng người Việt tại đây luôn đoàn kết yêu thương nhau.
Tuân thủ pháp luật sở tại, giữ gìn và phát huy văn hóa dân tộc trong cộng đồng.